Bộ Ngoại giao phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD đã tổ chức lễ công bố báo cáo đánh giá đa chiều của Việt Nam.
Báo cáo đánh giá đa chiều của Việt Nam là một công trình nghiên cứu chung của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD.
Và các cơ quan liên quan của Việt Nam với cách tiếp cận đa chiều và liên ngành.
trong đó tập trung nêu bật những thành tựu đạt được của chiến lược phát triển kinh tế xã hội hai nghìn mười một hai nghìn mười hai
2011-2020 dưới góc nhìn và tiêu chuẩn của OECD, đồng thời cung cấp những phân tích sâu sắc, toàn diện.
Có giá trị tham khảo cho chính phủ, tổ biên tập và các bộ ngành của Việt Nam.
trong quá trình xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội hai nghìn mười hai hai nghìn ba mươi
Nhằm giảm bớt loại bỏ những lực cản đối với phát triển trong giai đoạn tới.
Báo cáo đề xuất mô hình ba thách thức, hai chiến lược, năm trọng tâm và hai điều kiện cho Việt Nam.
Trong đó đưa ra các khuyến nghị chính sách về xử lý các rào cản phát triển.
Nhằm hướng đến một nền kinh tế hội nhập, minh bạch và bền vững hơn.
Cụ thể là cần nâng cấp chất lượng các ngành nông nghiệp, chế tạo và dịch vụ.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của doanh nghiệp nhà nước, tăng cường chất lượng giáo dục đại học.
Mở rộng hệ thống giáo dục suốt đời, nâng cao năng lực quản trị môi trường.
Chủ động đẩy nhanh chuyển đổi sang mô hình kinh tế ít carbon.
Chiều nay tại Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã trao số tiền 91 tỷ đồng.
Hỗ trợ nhân dân các tỉnh miền Trung Tây Nguyên để khắc phục hậu quả mưa lũ.
Chia sẻ với những thiệt hại nặng nề do thiên tai mưa lũ, sạt lở đất gây ra.
Đồng chí Vương Đình Huệ cho biết, với tinh thần Hà Nội vì cả nước, Hà Nội cùng cả nước.
Thành phố Hà Nội tiếp tục hỗ trợ 12 tỉnh miền Trung Tây Nguyên khắc phục thiệt hại.
Với tổng số tiền 91 tỷ đồng.
Đây là tình cảm của Đảng bộ, chính quyền, lực lượng vũ trang và nhân dân thủ đô.
Dành cho nhân dân các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Bí thư Thành ủy Hà Nội mong rằng bà con vùng lũ sẽ vượt qua khó khăn.
Đón Tết Nguyên đán vui vẻ, đầm ấm.
Chiều nay, Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh khóa 9 đã tiến hành kiện toàn công tác nhân sự.
Của Ủy ban nhân dân thành phố, trong đó đã bầu bổ sung hai phó chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Bà Phan Thị Thắng, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố và ông Lê Hòa Bình.
Giám đốc Sở Xây dựng thành phố, được bầu làm Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm.
nhậm ký năm hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Bà Phan Thị Thắng, sinh năm 1976, quê quán tỉnh Long An, là Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy.
Từng kinh qua các chức vụ Giám đốc Sở Tài chính, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố.
Ông Lê Hòa Bình sinh năm 1970, quê quán tỉnh Quảng Ngãi, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy.
Từng đảm nhiệm các chức vụ Chủ tịch UBND quận 7, Giám đốc Sở Xây dựng.
Chiều nay, thừa ủy quyền của Bộ Quốc phòng và Bộ Tư lệnh Quân khu 4, Đảng ủy Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An.
Đã tổ chức trao quyết định tuyển dụng quân nhân chuyên nghiệp cho thân nhân liệt sĩ đã hy sinh.
Khi làm nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn tại tỉnh Quảng Trị.
Các thân nhân liệt sĩ được tuyển dụng và phong quân hàm bao gồm.
Thượng úy quân nhân chuyên nghiệp.
Trần Thị Minh là vợ liệt sĩ Thượng úy Nguyễn Văn Thu.
Thiếu úy quân nhân chuyên nghiệp Hoàng Thị Diệu là vợ liệt sĩ Trung tá Phùng Thanh Tùng.
Cả hai liệt sĩ công tác tại Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337.
Hy sinh vào ngày 18 tháng 10 năm 2020 tại xã Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Trong lúc làm nhiệm vụ.
Lãnh đạo Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đã bày tỏ sự cảm thông, chia sẻ sâu sắc.
Trước những hy sinh mất mát lớn lao đối với thân nhân các liệt sĩ.
Đồng thời mong muốn các quân nhân sớm vượt lên hoàn cảnh.
Trân trọng sự quan tâm kịp thời của Đảng, Nhà nước, quân đội.
Để sớm tiếp cận công việc mới, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị, khuyến khích doanh nghiệp tư nhân thực hiện trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp.
Góp phần hướng tới mục tiêu nâng cao đời sống nhân dân và bảo đảm an sinh xã hội.
Đây là nội dung được đề cập trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Đây cũng là nội dung nhằm tiếp tục hoàn thiện thể chế, thúc đẩy phát triển.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của doanh nghiệp.
Trên 300 tỷ đồng là con số cộng đồng doanh nghiệp thủ đô Hà Nội đã sử dụng.
Cho các hoạt động an.

hỗ trợ cộng đồng chỉ trong chín tháng đầu năm hai nghìn hai mươi
Con số đó cho thấy, bên cạnh hoạt động sản xuất, kinh doanh, góp phần xây dựng đất nước.
Cộng đồng doanh nghiệp còn thể hiện trách nhiệm đối với cộng đồng, hình thành nên văn hóa doanh nghiệp.
Cộng đồng doanh nghiệp đóng một cái vai trò vô cùng quan trọng, giúp hiện thực hóa rất nhiều.
Những chính sách, những chủ trương của nhà nước giúp nó đến gần hơn và đến nhanh hơn tới những người cần.
Đấy là một phần trách nhiệm của doanh nghiệp cũng như mỗi cá nhân.
Chúng tôi cũng hy vọng rằng là chúng tôi có thể tham gia và đóng góp nhiều hơn nữa.
Đối với hoạt động cộng đồng, đối với các cái hoàn cảnh khó khăn hơn nữa trên toàn đất nước.
Những năm gần đây, ở Việt Nam có không ít doanh nghiệp chủ động thực hiện trách nhiệm xã hội.
Nhờ đó đã tạo dựng được thương hiệu.
Nhiều giải thưởng nhằm tôn vinh các doanh nghiệp thực hiện tốt trách nhiệm xã hội.
Cũng đã được tổ chức phù hợp với các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Và khuyến khích doanh nghiệp tư nhân thực hiện trách nhiệm xã hội.
Cũng là nội dung được dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng đề ra.
Nhằm tiếp tục hoàn thiện thể chế, thúc đẩy phát triển, nâng cao hiệu quả hoạt động của doanh nghiệp.
Tôi cho rằng đây là một quan điểm và chủ trương đúng đắn.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp có thể tham gia thực hiện vào cái xây dựng hệ thống an sinh xã hội.
Thực hiện cái phúc lợi xã hội có định hướng rõ ràng, có cơ chế.
Và có các điều kiện để doanh nghiệp thực hiện tốt cái vai trò của mình.
Theo các chuyên gia, hoạt động sản xuất kinh doanh gắn với thực hiện trách nhiệm xã hội.
Sẽ giúp doanh nghiệp phát triển bền vững và toàn diện.
Vì vậy, việc nâng cao trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp là việc làm cần thiết.
Góp phần nâng cao đời sống nhân dân và bảo đảm an sinh xã hội cho đất nước.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Và Tổng cục Hải quan của Trung Quốc đã ký kết trực tuyến nghị định thư.
Về xuất khẩu thạch đen từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Hiện thạch đen là một loại nông sản có tiềm năng và thế mạnh để phát triển.
Đặc biệt tại các địa phương sát với Trung Quốc như tỉnh Lạng Sơn, Cao Bằng.
Với năng suất trung bình khoảng 5,2 tấn một hectare, thu về khoảng 80 triệu đồng.
Việc ký kết giữa Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Với Tổng cục Hải quan Trung Quốc, nghị định thư về xuất khẩu thạch đen.
Sẽ mở ra cơ hội xuất khẩu nhiều sản phẩm nông sản mới.
Cùng với đó, phía Tổng cục Hải quan Trung Quốc cũng quan tâm đến sản phẩm tổ yến của Việt Nam.
Và thảo luận các biện pháp đánh giá thẩm định trực tuyến qua video đối với sản phẩm này.
Cũng sẽ tạo điều kiện để thúc đẩy hoạt động xuất nhập khẩu giữa hai nước.
Trong bối cảnh tình hình dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Thưa quý vị, tại tỉnh Hà Nam đã xuất hiện một ổ dịch viêm da nổi cục.
Trên đàn bò của hai hộ thuộc phường Duy Hải, thị xã Duy Tiên.
Dịch xuất hiện trên đàn bò của gia đình ông Lê Văn Liêu và Vũ Văn Hòe, phường Duy Hải.
Ngày 7 tháng 12, Ủy ban Nhân dân thị xã Duy Tiên đã có quyết định công bố dịch bệnh viêm da nổi cục.
Trên đàn gia súc tại phường Duy Hải.
Để phòng chống dịch, đơn vị chức năng đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Tiến hành tiêu hủy số bò bị bệnh theo đúng quy trình kỹ thuật.
Phun tiêu độc khử trùng chuồng trại, môi trường xung quanh và những nơi có nguy cơ cao lây nhiễm bệnh.
Thành lập các chốt kiểm soát, kiểm tra, ngăn chặn việc vận chuyển châu bò và sản phẩm châu bò ra vào khu vực có dịch.
Tổ chức rà soát kiểm kê đàn châu bò trên địa bàn.
Đề nghị người chăn nuôi cam kết không bán chạy, giết mổ hay vứt xác châu bò chết ra môi trường.
Sau khi xảy ra bệnh dịch lở mồm long móng trên đàn châu bò và bệnh dịch tả lợn châu Phi tái phát.
Tại một số xã của huyện Đạ Tẻ, hiện các ngành chức năng của tỉnh Lâm Đồng và chính quyền địa phương.
Đang triển khai quyết liệt các giải pháp cấp bách để ngăn chặn khống chế dịch, không để lây lan nhanh trên địa bàn.
Tuyên truyền vận động nhân dân và cử cán bộ xã, thú y xã là nắm địa bàn.
Tuyên truyền cho bà con nhân dân và rắc vôi khử trùng và phối hợp với trung tâm nông nghiệp.
Là phun xịt những cái điểm nào mà đã có bị dịch.
Bên cạnh việc xuất hiện ổ dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn cũng tại huyện Đạ Tẻ.
Còn ghi nhận 384 con trâu bò của 143 hộ dân bị bệnh lở mồm long móng.
Địa phương đã triển khai các biện pháp phòng chống dịch, không để lây lan nhanh trên địa bàn.
Đến thời điểm này, bệnh lở mồm long móng trên đàn châu bò cơ bản được khống chế.
Lực lượng thú y, lực lượng nông nghiệp và chính quyền địa phương đã triển khai đồng loạt các giải pháp phòng chống dịch.
Đó là tiêu hủy toàn bộ cái số lợn mắc bệnh ốm.
Ngoài ra thì đã tổ chức.
Đợt khử trùng tiêu độc đợt thứ tư trong năm 2020 cũng như là đẩy mạnh công tác tiêm phòng đợt 2.
Theo kế hoạch 282 của Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Hiện ngành chức năng của tỉnh Lâm Đồng đang tích cực triển khai các biện pháp tăng cường giám sát.
Khoanh vùng xử lý triệt để các ổ dịch, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để người dân chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Thưa quý vị, sáng nay, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã phối hợp với Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Tổ chức lễ phát động chương trình hiến máu tình nguyện tuần lễ hồng EVN lần thứ 6.
Với thông điệp Vạn trái tim, một tấm lòng tại Hà Nội.
Theo Viện Huyết học Truyền máu Trung ương, trung bình mỗi ngày Trung tâm Máu Quốc gia.
Tiếp nhận khoảng 1.000 đến 1.500 đơn vị và một lượng tương tự cũng được phát đi cho các bệnh viện.
Sau 5 lần tổ chức, chương trình Tuần lễ Hồng đã đóng góp được hơn 40.000 đơn vị máu.
Cho ngân hàng máu trên toàn quốc.
Đây là hoạt động mang ý nghĩa thiết thực hướng về cả cộng đồng xã hội.
Góp phần đóng góp lượng máu phục vụ cấp cứu và dự phòng cho người bệnh.
Đặc biệt là bệnh nhi khi thời điểm cuối năm là thời gian đang khan hiếm lượng máu dự phòng.
Chương trình Tuần lễ Hồng lần thứ 6 cũng được kỳ vọng sẽ góp phần thay đổi nhận thức cộng đồng.
Về việc tăng cường kiến thức về giữ gìn sức khỏe cá nhân, có phòng tư vấn về bệnh thalassemia.
Và các bệnh lý về máu do các bác sĩ của Viện Huyết học Truyền máu Trung ương tư vấn.
Tuyên truyền về việc giữ gìn và bảo vệ trái đất bằng cách hạn chế dùng đồ nhựa.
Tái sử dụng rác thải nhựa làm đồ trang trí trong chương trình.
Tuần lễ Hồng EVN lần thứ 6 được tổ chức tập trung từ ngày 7 đến ngày 13 tháng 12 năm 2015.
Thưa quý vị, chứng chỉ ngoại ngữ, tin học vốn được ví như giấy phép con hành giáo viên.
Quy định về chứng chỉ được áp đặt một cách máy móc cào bằng.
Khiến cho đội ngũ công chức viên chức khổ sở bổ sung hoàn thiện.
Vì thế, việc sắp tới.
Bộ Giáo dục và Đào tạo và Bộ Nội vụ thống nhất sẽ bỏ hai chứng chỉ này.
Giảm bớt gánh nặng cho đội ngũ giáo viên hiện nay.
Để có chứng chỉ ngoại ngữ và tin học hoàn thiện hồ sơ của mình.
Cô giáo Nguyễn Thị Mai đã phải khá chật vật.
Bởi đặc thù thời gian dạy ở bậc mầm non từ sáng đến chiều muộn.
Nên cô Mai phải tranh thủ học những ngày cuối tuần.
Thời gian thì không có và 2 ngày cuối tuần thì nhiều cô đã phải bỏ thời gian của.
Dành cho gia đình của mình ra để theo học những cái khóa lớp.
Tất nhiên kinh phí thì sẽ là mất.
Nhưng mà tôi cảm thấy rằng nó hơi quá sức so với các cô.
Vui mừng, thiết thực và phù hợp với thực tế hiện nay là nhận định của nhiều giáo viên.
Trước thông tin sẽ bỏ chứng chỉ ngoại ngữ tin học.
Cái đây là một cái tin rất là vui.
Thực tế đối với giáo viên mầm non thì cái thời gian làm việc ở trường của các cô rất nhiều.
Để đảm đáp ứng được các nhu cầu tin học và ngoại ngữ.
Đúng theo các khung chương trình đề ra.
Thì nó cũng còn có cái rất là hạn chế, khó khăn.
Trên thực tế, hiện tượng giáo viên bỏ tiền mua chứng chỉ tin học và ngoại ngữ không hiếm.
Bởi nhiều giáo viên không có đủ thời gian, khả năng để học và thi lấy chứng chỉ nhiều lần.
Điều này khiến cho việc thi tốn thời gian và kinh phí.
Nhưng kiến thức ứng dụng không mang lại hiệu quả cao.
Nếu như các kỳ thi thực sự nghiêm túc thì đã đánh giá được vấn đề năng lực của giáo viên.
Còn vấn đề chứng chỉ hiện nay tương đối có nhiều vấn đề.
Tôi cảm thấy vẫn chưa được thực sự đánh giá đúng được năng lực.
Việc loại bỏ chứng chỉ tin học và ngoại ngữ không đồng nghĩa với việc giáo viên ngừng học.
Ngừng trau dồi kiến thức, kỹ năng.
Bản thân mỗi giáo viên và các trường phải thường xuyên có hình thức.
Để thúc đẩy nâng cao kiến thức hai lĩnh vực này.
Cái việc nhà trường đặt ra một cái tiêu chí giảng dạy các môn khoa học bằng tiếng Anh.
Và các cái chuyên đề bằng tiếng Anh đối với học sinh.
Thì đây cũng chính là một trong những động lực để các giáo viên luôn luôn.
Tự hoàn thiện bản thân đối với lại môn ngoại ngữ, môn tin học.
Và giáo viên căn cứ vào cái quy định về chuẩn nghề nghiệp của giáo viên.
Thì xem là cái năng lực về ngoại ngữ và tin học của mình đến đâu.
Thì từ đó giáo viên tự có kế hoạch bồi dưỡng phấn đấu.
Và đây nó không phải là cái quy định là phải có chứng chỉ ngoại ngữ.
Cho nên nó không có tạo ra áp lực cho giáo viên.
Để đáp ứng yêu cầu mới thì sắp tới ngoại ngữ và tin học.
Sẽ được dạy sâu hơn trong chương trình đào tạo sư phạm.
Hiện Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thống nhất với Bộ Nội vụ.
Trình ban hành việc bỏ chứng chỉ ngoại ngữ và tin học trong tháng 12 này.
Chuyển sang các thông tin về tình hình COVID-19 tại nước ta.
Chiều nay, Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp với Sở Y tế tỉnh Quảng Bình.
Đã tổ chức buổi họp báo thông tin về trường hợp một bệnh nhân phát hiện.
Tái dương tính với virus SARS-CoV-2 sau khi được điều trị khỏi bệnh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và đã trở về địa phương.
Ngày 8 tháng 11, anh Đinh Quý N, trú tại xã Trung Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Nhập cảnh từ Rumani về sân bay Tân Sơn Nhất có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Sau đó người này nhập viện điều trị, sau nhiều lần có kết quả xét nghiệm âm tính.
Ngày 3 tháng 12, bệnh nhân được ra viện và đón xe khách trở về Quảng Bình.
Ngày 7 tháng 12, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Bình lấy mẫu xét nghiệm.
SARS-CoV-2 cho anh N cho kết quả dương tính. Qua ý kiến của các chuyên gia và cũng như là nhận.
theo điều tra ban đầu có hai mươi năm người ở quảng bình đi cùng chuyển xe với bệnh nhân n
Theo điều tra ban đầu, có 25 người ở Quảng Bình đi cùng chuyến xe với bệnh nhân N.
Hiện bệnh nhân N vào điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Sở Y tế tỉnh Quảng Bình cũng đã lấy mẫu xét nghiệm và tổ chức cách ly tập trung.
Các trường hợp F1, đồng thời tăng cường các biện pháp phòng dịch một cách hiệu quả nhất.
Ở thời điểm này, việc thường xuyên kiểm tra giám sát công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Có ý nghĩa quan trọng để người dân ý thức hơn về nguy cơ tiềm ẩn của dịch bệnh.
Chủ quan, lơ là và hình thức trong phòng chống dịch bệnh.
Sẽ làm tăng nguy cơ xuất hiện ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Chợ thị trấn Phú Xuyên, huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Để những gánh hàng rau dưa đi chợ không bị đứt quãng.
Người dân buôn bán nhỏ lẻ tại đây đã chủ động đeo khẩu trang để phòng dịch.
Tại thời điểm kiểm tra, đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội.
Đã ghi nhận các biện pháp chủ động phòng dịch tại nơi đông người của huyện Phú Xuyên.
Từ đợt dịch trước cơ chứ không phải dịch bây giờ.
Là người dân đi chợ là thường đeo khẩu trang.
Kể cả học sinh cháu tôi cũng thế, cứ bắt đầu ra khỏi nhà là đeo khẩu trang luôn.
Các cái nơi tập trung đông người như là siêu thị, chợ.
Hoặc là những cái chỗ mà tập trung đông thì là người dân đã thực hiện cái vấn đề đeo khẩu trang.
Gần như là trên 90% người dân đã thực hiện.
Tuy nhiên, ngay khi đoàn kiểm tra rời đi.
Số lượng người bỏ khẩu trang, không đeo khẩu trang.
Lại trở nên phổ biến hơn.
Có lẽ con số khoảng 95 96% người dân đeo khẩu trang tại khu vực chợ.
Khi đi kiểm tra khác với thực tế.
Việc người dân chỉ phòng dịch khi có đoàn kiểm tra.
Từ bỏ thói quen tốt, tiềm ẩn nhiều nguy cơ dịch COVID-19 tái xuất hiện trong cộng đồng.
Hiện nay thì chúng tôi là hoàn toàn chống cái việc là phòng chống dịch theo kiểu đối phó.
Bởi vì đây chúng ta thấy là đó là một cái sự tuyệt đối không được chủ quan.
Lơ là trong phòng chống dịch.
Tuy nhiên chúng tôi cũng không vì vậy mà chủ quan.
Mà vẫn phải thường xuyên kiểm tra giám sát và tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Để làm sao đó và trở cái việc mà người dân đeo khẩu trang.
Nó phải trở thành như là một việc thói quen hữu ích hàng ngày.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội cho biết công tác kiểm tra giám sát tại chỗ.
Là yếu tố then chốt quyết định hiệu quả trong công tác phòng dịch covid mười chín.
Theo đó, huyện Phú Xuyên cần đưa ra các tình huống dịch bệnh để ứng phó khi cần thiết.
Việc lơ là chủ quan, hình thức trong phòng dịch sẽ khiến cho việc phòng chống dịch covid mười chín.
Không đạt hiệu quả như mong muốn.
Vì vậy, truyền thông trực quan, sinh động, kiểm tra, giám sát tại chỗ thường xuyên.
Sẽ góp phần nâng cao nhận thức của người dân trong việc phòng chống.
Và đẩy lùi dịch bệnh.
Vào trưa nay tại thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ cháy ở một xưởng sấy gỗ.
Cho một công ty sản xuất nội thất.
Vụ cháy xảy ra vào lúc khoảng 12 giờ từ lò sấy của một công ty.
Ở phường Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an thành phố Đà Nẵng.
Đã cử 4 phương tiện cùng hàng chục chiến sĩ nhanh chóng tiếp cận vụ cháy.
Sau hơn một tiếng chữa cháy, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Nhưng tài sản trong kho đã bị thiệt hại.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ. Quý vị khán giả thân mến, và.
nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ
Trên thế giới tiêm vaccine COVID-19 của Pfizer và BioNTech. Châu Âu lo ngại tiền kỹ thuật số phá vỡ hệ thống tài chính.
Thưa quý vị, trong tuần này, Quốc hội Mỹ sẽ xem xét thông qua dự luật cấp ngân sách tạm thời.
Qua đó cho phép các nhà lập pháp có thêm thời gian đạt được thỏa thuận.
Về gói phục hồi kinh tế và dự luật chi tiêu tổng quát nhằm tránh nguy cơ chính phủ đóng cửa.
Các nghị sĩ tại Thượng viện và Hạ viện Mỹ sẽ phải nhất trí về biện pháp cấp ngân sách tạm thời.
trước ngày mười một tháng mười hai
Khi nguồn tài trợ hiện tại cho các cơ quan liên bang sắp hết hạn.
Chủ tịch Hạ viện bà Nancy Pelosi và lãnh đạo phe đa số tại Thượng viện Mitch McConnell.
Hy vọng có thể đính kèm khoản cứu trợ nhằm giảm thiểu tác động của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Với dự luật chi tiêu chung trị giá 1.400 tỷ đô la Mỹ.
Dự kiến trong ngày 9 tháng 12 tới, Hạ viện sẽ bỏ phiếu về biện pháp chi tiêu ngắn hạn.
Để duy trì hoạt động cho chính phủ thêm một tuần, trong khi các cuộc đàm phán sẽ được tiếp tục.
Trên trang Twitter cá nhân.
Ngày 7 tháng 12, lãnh đạo phe đa số dân chủ tại Hạ viện, ông Steny Hoyer.
Bày tỏ thất vọng khi các nghị sĩ hai đảng vẫn chưa đạt được thỏa thuận về kế hoạch chi tiêu chính phủ.
Pháp và Maroc vừa ký thỏa thuận về hồi hương trẻ di cư Maroc dưới 16 tuổi không có bố mẹ đi cùng.
Trong bối cảnh tình trạng nhập cư bất hợp pháp khiến số trẻ di cư người Maroc tại Pháp đang ngày càng tăng.
Thỏa thuận về hồi hương trẻ di cư Maroc dưới 16 tuổi do Bộ trưởng Tư pháp Pháp.
Ông Eric Dupont.
Moretti và người đồng cấp nước chủ nhà Maroc, ông Mohamed Ben Abdelkader.
Ký kết tại thủ đô Raab.
Thông qua việc kêu gọi triển khai các công cụ rõ ràng để chăm sóc trẻ đi một mình từ Maroc sang Pháp.
Và tạo điều kiện xác minh danh tính.
Thỏa thuận sẽ tạo điều kiện giúp thẩm phán Pháp có thông tin cần thiết để thực hiện các biện pháp phù hợp.
Đảm bảo lợi ích của trẻ di cư, bao gồm cả việc đưa các trẻ em về Maroc.
Giới chức Pháp ước tính hiện có khoảng 16.000 đến 40.000 trẻ nhập cư bất hợp pháp đang sinh sống tại nước này.
Hôm nay, nội các Nhật Bản vừa thông qua gói kích thích kinh tế trị giá 73.600 tỷ yên.
Tương đương với 707 tỷ đô la Mỹ.
Đây là gói kích thích kinh tế đầu tiên kể từ khi Thủ tướng Suga Yoshihide lên nắm quyền vào giữa tháng 9 vừa qua.
Dự kiến chính phủ Nhật Bản sẽ sử dụng một phần gói kích thích 707 tỷ đô la Mỹ mới.
Để tài trợ cho chương trình hỗ trợ cho các doanh nghiệp nhỏ chuyển đổi định hướng kinh doanh.
Nhằm đối phó với dịch COVID-19 với mức hỗ trợ lên tới 100 triệu yên một doanh nghiệp.
Tỷ yên sẽ được chi cho các hoạt động nghiên cứu và phát triển các công nghệ mới.
Và 1.000 tỷ yên để thúc đẩy quá trình số hóa.
1.500 tỷ yên sẽ được dùng để bổ sung cho chương trình hỗ trợ đặc biệt cho các chính quyền địa phương.
Chính phủ cũng sẽ tăng thêm các khoản hỗ trợ tài chính cho các cơ sở y tế.
Thủ tướng Nhật Bản Yoshihide Suga kỳ vọng gói kích thích có thể thúc đẩy tăng trưởng.
Tổng sản phẩm quốc nội Nhật Bản ở mức ba sáu.
Hôm nay, cụ bà Margaret Keenan, 90 tuổi, người Anh, đã trở thành người đầu tiên trên thế giới.
Được tiêm vaccine phòng bệnh COVID-19 do hãng dược phẩm Pfizer của Mỹ.
Và hãng dược phẩm BioNTech của Đức bào chế.
Anh đang bắt đầu chương trình tiêm chủng lớn nhất trong lịch sử nước này.
Và cụ bà 90 tuổi, bà Margaret Keenan đã được chọn là người đầu tiên tại nước này.
cũng như trên toàn thế giới được tiêm vaccine ngừa COVID của Pfizer và BioNTech.
Cụ bà Keenan đã được tiêm vaccine phòng COVID-19 của Pfizer và BioNTech.
Tại một bệnh viện địa phương ở Coventry, miền trung vùng England.
Phát biểu với báo giới, cụ Keenan đã bày tỏ vinh dự khi trở thành người đầu tiên được tiêm loại vaccine này.
Coi đây là món quà mừng sinh nhật sớm có ý nghĩa nhất khi chỉ khoảng một tuần nữa cụ sẽ bước sang tuổi 91.
Cùng với cụ Keenan, những người già trên 80 tuổi, các điều dưỡng và nhân viên y tế tuyến đầu.
Và bảo trợ xã hội là đối tượng đầu tiên được tiêm vaccine phòng COVID-19 tại Anh.
Những người này sẽ phải tiêm nhắc lại mũi thứ hai sau 21 ngày.
Bộ Nông nghiệp Pháp vừa thông báo đã phát hiện chủng cúm gia cầm H5N8 độc lực cao.
Tại một trang trại nuôi vịt ở tây nam nước này.
Đây là ổ dịch cúm gia cầm đầu tiên được xác nhận tại nước này trong năm 2019.
Ổ dịch cúm gia cầm tại Pháp đã được thông báo trước đó một ngày.
Nhưng vào thời điểm đó, lực lượng chức năng chưa xác định được chủng virus.
Dịch cúm gia cầm đang bùng phát mạnh tại châu Âu, đẩy ngành chăn nuôi của châu lục này.
Vào tình trạng đáng báo động.
Khi các đợt bùng phát trước đó đã khiến hàng chục triệu con gia cầm bị tiêu hủy.
Tháng 11 vừa qua, Pháp đã nâng cảnh báo lên mức cao.
Đồng nghĩa với việc gia cầm và tất cả các loại chim nuôi phải được bảo vệ.
Hoặc giữ trong nhà để tránh tiếp xúc với chim hoang dã.
Hôm qua, trường trung học Clinton State thuộc bang Queensland, miền trung Australia.
Đã bị sét đánh khiến 13 học sinh và hai giáo viên phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Theo thông tin từ.
Giới chức địa phương cho biết khi sét đánh, các em học sinh trong độ tuổi từ 10 đến 12.
Đang chơi ở sân thể thao ngoài trời của trường.
Một số học sinh được cho là đang nghịch nước.
Hiệu trưởng nhà trường cho biết khi sét đánh, trời không mưa.
Các học sinh khác đã được đưa trở lại vào lớp học để đề phòng bất trắc.
Toàn bộ 15 người bị thương đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện gần đó.
Trong tình trạng ổn định với triệu chứng ngứa nhẹ.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 đã tạo ra một cú hích cho quá trình chuyển đổi số.
Trong lĩnh vực ngân hàng, sự bùng nổ của thanh toán điện tử đã thúc đẩy nhiều ngân hàng trung ương.
Nhanh chóng thử nghiệm các loại tiền kỹ thuật số có chủ quyền.
Tuy nhiên, cũng có nhiều lo ngại về tốc độ phát triển mạnh mẽ của các đồng tiền kỹ thuật số hiện nay.
Cũng như những biện pháp ngăn chặn lợi dụng việc thanh toán bằng tiền kỹ thuật số.
Để tiến hành các hoạt động phi pháp.
Năm 2008, khi đồng tiền kỹ thuật số Bitcoin ra đời.
Rất nhiều sự hoài nghi và tranh cãi đã nổ ra.
Tiếp với những người không quen biết ư? Làm thế nào để đòi lại được tiền khi giao dịch bị lỗi? Từ một thứ chẳng có mấy giá trị.
Ở thời điểm đỉnh cao, một bitcoin có thể mua được 2 ounce vàng.
Giá trị của Bitcoin có những thời điểm tăng với tốc độ khó tin.
Thậm chí lên tới 300%.
Bitcoin chiếm đến 66%
Tổng vốn hóa thị trường tiền kỹ thuật số với giá trị ước đạt hơn 168 tỷ đô la Mỹ.
Nhưng sự hoài nghi về Bitcoin chưa bao giờ suy giảm.
Ai là người quản lý chế độ phát hành loại tiền này?
Bitcoin đã từng khiến nhiều người phải quay cuồng theo nhịp độ lên xuống của nó.
Nếu như đầu năm 2013, giá trị mỗi Bitcoin chỉ tương đương 20 đô la Mỹ một Bitcoin.
Thì đến cuối năm đã vượt mốc 1.000 đô la Mỹ một Bitcoin.
Cũng chính vì sự lên xuống như vậy mà giá trị của Bitcoin thiếu tính ổn định. Dịch.
Covid-19 càng khiến câu chuyện về tiền kỹ thuật số trở nên nóng hơn.
Ngày 24 tháng 11 vừa qua.
Đồng tiền kỹ thuật số Bitcoin đạt mức 19.000 đô la Mỹ một Bitcoin.
Ghi nhận mức tăng 160% trong năm nay.
Mới đây, công ty thanh toán trực tuyến PayPal của Mỹ.
Đã cho phép khách hàng sử dụng tiền kỹ thuật số để thanh toán.
Ở cấp độ quốc gia.
Ngân hàng Trung ương Nhật Bản, Hàn Quốc đều đã thử nghiệm đồng tiền kỹ thuật số vào đầu tài khóa 2000.
Để giảm bớt sự thống trị của các công ty Mỹ trong không gian thanh toán khu vực.
Đồng thời bắt kịp với xu hướng cách mạng công nghiệp bốn.
Liên minh châu Âu đang nỗ lực đưa ra kế hoạch phát triển đồng tiền kỹ thuật số cho riêng mình.
Hiện có khoảng 5.660 loại tiền kỹ thuật số đang được giao dịch trên thị trường.
Bitcoin là loại tiền kỹ thuật số phổ biến nhất và lớn nhất thế giới.
Chính vì vậy, nó đã trở thành mục tiêu tấn công của tin tặc.
Một ví dụ là vào năm hai nghìn.
Thông tin về việc tin tặc đánh cắp một lượng bitcoin tương đương với 66 triệu đô la Mỹ.
Từ thị trường chứng khoán Hồng Kông.
Đã làm Bitcoin mất giá.
Các chuyên gia lo ngại.
Việc các tập đoàn công nghệ toàn cầu, trong đó có Facebook với đồng Libra.
Lên kế hoạch phát hành đồng tiền kỹ thuật số.
Có thể phá vỡ hệ thống tài chính của châu Âu.
Tiền kỹ thuật số là giải pháp thanh toán thuận tiện và hiệu quả.
Nhưng nó cũng có thể gây tổn hại đối với cạnh tranh, sự riêng tư.
Ổn định tài chính.
Và thậm chí là chủ quyền tiền tệ của các quốc gia.
Trước lo ngại này, tháng trước Ủy ban châu Âu EC đã công bố kế hoạch kiểm soát tiền kỹ thuật số.
Tại cuộc họp ngày hôm qua giữa các bộ trưởng tài chính và thống đốc ngân hàng trung ương của G7.
Cùng lãnh đạo Quỹ tiền tệ quốc tế IMF và Ngân hàng Thế giới.
Các quan chức tài chính G7 nhất trí phải kiểm soát mạnh mẽ các đồng tiền kỹ thuật số.
Châu Âu không thể và sẽ không chấp nhận đồng tiền này xâm nhập vào thị trường.
Trong khi những rủi ro về công tác quản lý vẫn chưa được giải quyết một cách thỏa đáng.
Bộ trưởng Tài chính Đức Olaf Scholz cũng đã bày tỏ lo ngại xung quanh việc cấp phép phát hành đồng tiền kỹ thuật số Libra.
Với tên gọi mới là Diem của Facebook tại Đức và châu Âu.
Đặc biệt, đây lại là đồng tiền do tư nhân sở hữu.
Tuy nhiên, dịch COVID-19 đang tạo ra sự thay đổi hướng tới việc thanh toán kỹ thuật số và không dùng tiền mặt.
Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB cho rằng xu hướng này sẽ tiếp tục tồn tại.
Ngay cả khi cuộc khủng hoảng y tế này qua đi.
Tiền mặt có thể bị.
Khai tử sau khoảng một thập kỷ nữa.
Khi đó, đối với thế hệ tương lai.
Việc cầm tiền mặt theo người cũng trông kỳ quặc.
Như chúng ta thấy ai đó mang một túi vàng bên người.
Tiền điện tử hiện vẫn được đánh giá là con dao hai lưỡi.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái, chào tạm biệt.